Trong ngày hôm nay 18 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa đồng ý với đề xuất của đại diện Liên doanh Việt Nga.
Vietsopetro về việc trả lại khu đất vàng với diện tích 1,5 hectare.
Đây là khu đất thuộc khu vực phường 7, thành phố Vũng Tàu mà Ủy ban Nhân dân tỉnh trước đó đã giao để thực hiện dự án nhà ở hỗn hợp.
Theo đó, ngày 17 tháng 9, ông Lê Tuấn Quốc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ trì cuộc họp với Liên doanh Việt Nga.
Vietso Petro về phương án xử lý dự án nhà hỗn hợp HH1 đường Nguyễn Thái Học, phường 7, thành phố Vũng Tàu.
Tại cuộc họp, đại diện liên doanh Việt Nga Vietsopetro cho biết, phía liên doanh đã thống nhất trả lại khu đất trên cho tỉnh.
Đồng thời đề xuất xin hoàn lại giá trị tài sản đầu tư trên đất.
Theo thẩm định từ phía liên doanh cung cấp, tổng giá trị tài sản đã đầu tư gần 1.000 tỷ đồng với hai block nhà xe thô cao 32 tầng.
Ông Lê Tuấn Quốc đồng ý với đề xuất trên, đồng thời giao Sở Tài chính xác định giá trị tài sản trên đất.
Sở Tài nguyên Môi trường căn cứ thẩm định giá từ Sở Tài chính để thực hiện thủ tục đấu giá theo quy định.